Cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Chương trình có sự tham dự của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung và các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo một số bộ ngành.
Trong suốt 72 năm qua, xóa đói giảm nghèo luôn là một chủ trương lớn được Đảng, Nhà nước ta đặc biệt quan tâm.
Ưu tiên hàng đầu trong phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Mặc dù còn nhiều khó khăn, nhưng từ năm 1992 đến nay, mỗi năm ngân sách nhà nước đã dành hàng chục nghìn tỷ đồng đầu tư.
Hỗ trợ trực tiếp cũng như lồng ghép.
Thông qua các chương trình, dự án, chính sách cho giảm nghèo, thực hiện tiến bộ công bằng xã hội. Sức mạnh tổng hợp của cộng đồng, của toàn xã hội.
Chung to lớn của đất nước, công tác giảm nghèo cũng đạt được kết quả rất ấn tượng.
Việt Nam đã hoàn thành trước thời hạn mục tiêu phát triển thiên niên kỷ được nhân dân đánh giá cao.
Được cộng đồng quốc tế coi Việt Nam là điểm sáng về giảm nghèo.
Thủ tướng cho rằng bên cạnh những kết quả đạt được, công tác giảm nghèo còn rất nhiều khó khăn, thách thức.
Cả nước vẫn còn hơn 1,9 triệu hộ nghèo và hơn 1,3 triệu hộ cận nghèo, tập trung phần lớn ở.
Sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn và cũng là những địa bàn chịu nhiều ảnh hưởng của thiên tai, biến đổi khí hậu.
Đảng, nhà nước ta đã đề ra phấn đấu mỗi năm giảm từ 1 đến 1,5 hộ nghèo.
Và sớm hoàn thành mục tiêu phát triển bền vững về giảm nghèo.
Theo chương trình nghị sự 2030 của Liên Hợp Quốc mà Việt Nam đã cam kết.
Đây là việc làm rất khó khăn nhưng giàu tính nhân văn.
Vừa là yêu cầu, vừa là mục tiêu của phát triển bền vững.
Chính phủ Việt Nam tiếp tục thực hiện hiệu quả chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững.
Xây dựng nông thôn mới. Cùng với việc nhà nước tiếp tục ưu tiên nguồn lực và nỗ lực vươn lên.
Của bản thân người nghèo rất cần có sự đồng hành, hỗ trợ của các tổ chức.
Các cá nhân trong và ngoài nước cho giảm nghèo bền vững và xây dựng nông thôn mới.
Thủ tướng nhấn mạnh, trong khi hàng nghìn đồng bào.
Đang chịu cảnh lũ lụt tàn phá, nhiều gia đình tang thương, mất người mất nhà.
Do bị đất đá vùi lấp hoặc nước lũ cuốn trôi.
Rất nhiều hộ đã khó khăn, nay lại càng khó khăn hơn.
Nhiều hộ thoát nghèo nay có thể tái nghèo.
Chúng ta cần tiếp tục động viên, giúp đỡ người nghèo một cách có trách nhiệm và tình thương chia sẻ.
Thủ tướng kêu gọi tinh thần cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Thủ tướng cũng kêu gọi mọi người cùng với Thủ tướng hướng về phía đồng bào.
Hướng về miền quê đang chịu ảnh hưởng nặng nề bởi thiên tai lũ lụt.
Và cùng soạn tin nhắn theo cú pháp VNN và gửi vào số 1408.
Mỗi tin nhắn sẽ ủng hộ người nghèo 20.000 đồng.
Cũng trong chương trình Chung tay vì người nghèo năm hai nghìn.
Tại điểm cầu thành phố Hồ Chí Minh đã thu hút được sự quan tâm của rất nhiều cơ quan, doanh nghiệp và các nhà hảo tâm.
Chương trình Chung tay vì người nghèo nhằm tuyên truyền nâng cao nhận thức.
Hành động của các tổ chức, cơ quan, đơn vị và toàn xã hội về việc thực hiện mục tiêu giảm nghèo bền vững.
Thông qua phát động phong trào thi đua, cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Tôn vinh những tấm lòng nhân ái để chăm lo, giúp đỡ cho người nghèo.
Cái mới của cái chương trình Chung tay vì người nghèo năm 2017 so với những cái công tác vận động hỗ trợ người nghèo trước đây.
Của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam nó ở cái điểm là qua cái chương trình này.
Thì muốn gửi đến một cái thông điệp đối với mọi người là phải phấn đấu, nỗ lực để thực hiện cái mục tiêu giảm nghèo bền vững.
Của chương trình mục tiêu quốc gia từ năm 2016 đến năm 2020.
Trước đây thì chúng tôi thường đưa ra cái thông điệp là hãy hỗ trợ cho người nghèo để người nghèo có điều kiện vươn lên thoát nghèo.
Nhưng năm nay thông qua cái chương trình này, chúng tôi muốn gửi đến những người nghèo bằng cái nỗ lực, cái nội lực.
Của bản thân, của gia đình cùng với cái sự hỗ trợ của xã hội thì hãy vươn lên để thoát nghèo bền vững.
Để góp phần thực hiện cái mục tiêu giảm nghèo bền vững của đất nước.
Bên cạnh đó thì cũng kêu gọi các doanh nghiệp, các nhà hảo tâm, các cá nhân trong và ngoài nước.
Tham gia cái chương trình để đóng góp, để hỗ trợ cho những người nghèo, cho những cái vùng khó khăn có điều kiện.
Để vươn lên ổn định cuộc sống và giúp cho người nghèo có cái cơ hội để.
Xây dựng cái cuộc sống ngày càng tốt hơn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, từ năm 2002 đến nay, Quỹ vì người nghèo thành phố cũng đã tiếp nhận hơn 1.800 tỷ đồng.
Của các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, cá nhân ủng hộ để chăm lo cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Thông qua Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố đã hỗ trợ cho người nghèo với nhiều hình thức thiết thực.
Như vốn làm ăn, tặng nhà tình thương, hỗ trợ học nghề, tặng thẻ bảo hiểm y tế, tặng học bổng Nguyễn Hữu Thọ.
Tặng phương tiện đi học, trợ cấp khó khăn, thăm hỏi nhân dịp lễ Tết.
Trong đó, 9 tháng đầu năm 2017, thành phố đã thu gần được 150 tỷ đồng, tập trung hỗ trợ cho hộ nghèo và các địa phương nghèo.
Xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh để giảm nghèo bền vững.
Đặc biệt để vận động được cái nguồn lực để hỗ trợ cho các cái lực lượng, cho các cái đối tượng thì vào ngày 23 tháng 11 năm 2000.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố sẽ phối hợp với Đài Truyền hình thành phố tổ chức chương trình Thành phố Nghĩa tình kết nối yêu thương.
Để vinh danh các đơn vị cá nhân đã thực hiện tốt công tác chăm lo cho người nghèo.
Bên cạnh đó cũng vận động cái quỹ vì người nghèo để chăm lo cho các đối tượng.
Đặc biệt là chúng tôi sẽ tiếp tục để quan tâm những cái nhu cầu bền vững cho người nghèo như hỗ trợ về nhà ở, hỗ trợ về y tế.
Hỗ trợ về chiều tiếp cận thông tin, hỗ trợ về giáo dục, hỗ trợ về y tế để làm sao góp phần giúp cho các cái hộ nghèo mà thiếu cái chiều thiếu hụt để có thể là được giảm nghèo bền vững.
Với tinh thần chung tay vì người nghèo, cùng với cả nước và vì cả nước, cầu truyền hình tại thành phố Hồ Chí Minh đã có hơn 30 cơ quan, doanh nghiệp và các cá nhân ủng hộ quỹ vì người nghèo gần 31 tỷ đồng. Chúng ta sẽ cùng hô vang hôm nay.
Trong đó, 17 tỷ đồng gửi vào quỹ vì người nghèo và 14 tỷ đồng vào quỹ vì an sinh xã hội.
Trong khuôn khổ Đại hội đồng Liên minh Nghị viện Thế giới lần thứ 137, IPU 137, chiều ngày 15 tháng 10 giờ địa phương, tại thành phố Saint Petersburg, Liên bang Nga, đã diễn ra phiên thảo luận toàn thể Đại hội đồng IPU 137 với chủ đề Thúc đẩy đa dạng văn hóa và hòa bình thông qua đối thoại tôn giáo và dân tộc.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có bài phát biểu tại phiên thảo luận này.
Trong phần mở đầu bài phát biểu của mình, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định thực tiễn cho thấy súng đạn, chiến tranh, bạo lực không thể giải quyết các vấn đề xung đột hiện nay của thế giới.
Chỉ có lòng khoan dung, sự đối thoại chân thành, tôn trọng, tin cậy, hiểu biết lẫn nhau giữa các dân tộc, các tôn giáo mới có thể đưa lại hòa bình và bình yên cho thế giới.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, Việt Nam là một quốc gia đa dân tộc, đa tôn giáo. Trong lịch sử xây dựng và phát triển đất nước, các dân tộc, các tôn giáo đó chung sống hòa thuận.
Vừa cùng nhau phát triển, vừa cùng nhau xây dựng nền văn hóa chung của dân tộc Việt Nam, vừa gìn giữ, phát huy và phát triển bản sắc riêng về văn hóa, ngôn ngữ, tín ngưỡng của dân tộc mình.
Ở Việt Nam, quyền bình đẳng giữa các dân tộc, các tôn giáo được khẳng định trong tất cả các bản hiến pháp.
Năm 2013, Quốc hội Việt Nam đã thông qua bản hiến pháp mới, trong đó tiếp tục khẳng định Việt Nam là quốc gia thống nhất của các dân tộc cùng sinh sống.
Các dân tộc bình đẳng, đoàn kết, tôn trọng và giúp đỡ nhau cùng phát triển, nghiêm cấm mọi hành vi kỳ thị, chia rẽ dân tộc.
Nhà nước thực hiện chính sách phát triển toàn diện và tạo điều kiện để cho các dân tộc thiểu số phát huy nội lực cùng phát triển với đất.

Nhà nước Việt Nam luôn dành những chính sách hỗ trợ cho các dân tộc ít người để tạo điều kiện cho họ phát triển bình đẳng và từng bước thu hẹp khoảng cách phát triển giữa các dân tộc.
Các tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật.
Niềm tin tôn giáo được tôn trọng và được tạo điều kiện để phát triển.
Đặc biệt, Quốc hội Việt Nam đã thông qua Luật Tín ngưỡng và Tôn giáo năm 2000.
Đồng thời, thường xuyên giám sát hoạt động của chính phủ về việc thực hiện các chính sách quan trọng.
Nhằm bảo đảm quyền được tham gia.
Hoạt động hợp pháp của tất cả mọi người, không phân biệt tôn giáo, dân tộc. Các.
Để thúc đẩy sự đa dạng về văn hóa và hòa bình thông qua đối thoại tôn giáo và dân tộc, Chủ tịch Quốc hội đã nêu một số kiến nghị.
Đề nghị Liên minh Nghị viện khuyến khích các nghị viện thành viên tích cực xây dựng và hoàn thiện khuôn khổ pháp lý.
Bảo đảm cho quyền bình đẳng của các dân tộc, các tôn giáo trước pháp luật, tạo cơ sở pháp lý bảo vệ vững chắc.
Phát huy văn hóa dân tộc, tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo, xử lý hài hòa lợi ích của người dân, của cộng đồng với lợi ích của đất nước trong sự phát triển.
Đồng thời, tăng cường giám sát việc thực thi các chính sách của chính phủ nhằm bảo vệ quyền, lợi ích của người dân, đối xử công bằng, bình đẳng với mọi thành phần xã hội.
Từ các tôn giáo, dân tộc, các nền văn hóa khác nhau, qua đó sẽ góp phần củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đề nghị khuyến khích các quốc gia xây dựng các tiêu chí đánh giá về hiệu quả chính sách pháp luật đối với các nhóm dân tộc.
Sắc tộc và các tôn giáo nhằm bảo đảm sự bình đẳng, công bằng cho tất cả mọi người trong xã hội. Tăng cường trao đổi hợp tác song phương, đa phương giữa các nước, các nghị viện trên các lĩnh vực văn hóa, tôn giáo, dân tộc.
Liên minh Nghị viện Thế giới tăng cường hợp tác với các cơ chế của Liên Hợp Quốc, các tổ chức quốc tế với các nghị viện thành viên trong việc thúc đẩy sáng kiến, hành động của các nhà lập pháp vì hòa bình, hợp tác và đoàn kết giữa các dân tộc, các tôn giáo, các nền văn hóa trong mỗi quốc gia và giữa các quốc gia trên thế giới.
Bên lề Đại hội đồng Liên minh Nghị viện Thế giới lần thứ 137 IPU 137, cũng trong chiều qua, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Valentina.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao và chúc mừng Hội đồng Liên bang Nga vì IPU 137 đã thu hút được rất nhiều lãnh đạo cấp cao của Quốc hội, nghị viện các nước tới tham dự, cho thấy vị thế và uy tín quan trọng của nước Nga trên trường quốc tế.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ vui mừng khi chứng kiến quan hệ giữa Việt Nam và Liên bang Nga đang phát triển tốt đẹp. Trên các diễn đàn đa phương, Việt Nam và Liên bang Nga luôn hợp tác chặt chẽ và ủng hộ lẫn nhau.
Sắp tới, Tổng thống Liên bang Nga dự kiến sẽ sang Việt Nam dự hội nghị cấp cao APEC vào tháng 11 năm 2015.
Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Valentina Ivanova Matvienko cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Quốc hội Việt Nam đã ủng hộ Nga đăng cai tổ chức IPU 137, nhất trí với nhận xét của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân về mối quan hệ hữu nghị tốt đẹp giữa Liên bang Nga và Việt Nam.
Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Valentina Matvienko cũng cảm ơn Việt Nam đã tham gia rất tích cực vào diễn đàn.
Phụ nữ Á Âu vào năm 2015, bày tỏ hy vọng Việt Nam sẽ tiếp tục tham gia tích cực vào những diễn đàn tiếp theo vào tháng 9 năm sau.
Nhắc lại chuyến thăm chính thức Việt Nam vào tháng 2 năm 2017, Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Valentina Ivanova Matvienko đã trân trọng mời Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân thăm chính thức Liên bang Nga.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam sẽ rời thành phố Saint Petersburg sang thăm chính thức Cộng hòa Kazakhstan từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 10.
Theo lời mời của Chủ tịch Thượng viện và Chủ tịch Hạ viện Cộng hòa Kazakhstan.
Tiếp theo chương trình.
Sẵn sàng ứng phó với cơn bão số 11.
Màu Ngày hội Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lai Châu lần thứ nhất.
Sau đây là thông tin cập nhật về cơn bão số 11.
Hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,5 độ Vĩ Bắc, 109,5 độ Kinh Đông, cách đảo Bạch Long Vĩ khoảng 190 km về phía đông.
sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp tám tức là từ sáu mươi đến bảy mươi năm km một giờ giật cấp mười một

Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 15 km và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 19 h ngày 16 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách đảo Bạch Long Vĩ khoảng 110 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km trên giờ, giật cấp 8.
Do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí lạnh, vùng biển Quảng Trị đến Quảng Ngãi, bao gồm các đảo Hòn Ngư, Cù Lao Chàm, Lý Sơn.
Có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 11 kết hợp với không khí lạnh tăng cường, từ hôm nay ngày 16 tháng 10 đến hết ngày 17 tháng 10.
Ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa, mưa vừa, riêng phía Đông Bắc Bộ có mưa to, có nơi mưa rất to.
Sáng sớm nay ngày 16 tháng 10, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến phía Đông Bắc Bộ và một số nơi thuộc phía Tây Bắc Bộ.
Dự báo ngày hôm nay, không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với rìa phía tây của hoàn lưu cơn bão số mười một.
Từ ngày 16 đến ngày 17 tháng 10, ở Bắc Bộ có mưa, riêng phía Đông Bắc Bộ mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có dông.
Gió đông bắc trong đất liền mạnh cấp 3, cấp 4, vùng ven biển cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Các tỉnh miền Bắc trời trở lạnh, vùng núi phía Bắc có nơi trời trở rét với nhiệt độ thấp nhất ban đêm phổ biến.
Từ 19 đến 21 độ C.
Vùng núi có nơi từ 16 đến 19 độ C. Hà Nội từ ngày 16 đến ngày 17 tháng 10 có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to, trời trở lạnh.
Với nhiệt độ thấp nhất ban đêm phổ biến là từ 19 đến 21 độ C.
Thưa quý vị, trận mưa lũ lịch sử đêm ngày mùng 10, rạng sáng ngày 11 tháng 10 tại Yên Bái đã gây nhiều thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Cho bà con huyện Trạm Tấu, Văn Chấn, Văn Yên và thị xã Nghĩa Lộ. Với phương châm 4 tại chỗ.
Tỉnh Yên Bái đã di rời khẩn cấp 108 ngôi nhà xuất hiện tình trạng lún, nứt trong khu vực đặc biệt nguy hiểm.
Gia đình anh Thảo A Chua, thôn Suối Giao, xã Hà Hồ, huyện Trạm Tấu vẫn chưa hết bàng hoàng.
Gia đình anh cùng hai hộ gia đình trong bản đã bị trận mưa lũ cuốn trôi hết nhà cửa cùng tài sản.
Trận lũ lụt xảy ra bất ngờ, nhưng rất may hai vợ chồng anh cùng năm đứa con của anh đã may mắn thoát chết.
Sau trận mưa lũ.
Ta luy dương phía sau nhà anh đã xuất hiện nhiều vết nứt rất lớn.
Trận mưa xảy ra bất ngờ vào lúc sáng sớm.
Gia đình tôi chỉ kịp chạy thoát ra ngoài nhưng toàn bộ nhà cửa, tài sản đều sập trôi hết.
Cũng may là có dân bản, chính quyền xã cùng lực lượng đến giúp đỡ kịp thời.
Nay được xã vận động di rời cũng tìm giúp cho gia đình cái nền nhà mới.
Bây giờ lại được tỉnh, huyện hỗ trợ thêm tiền để làm nhà.
Tôi rất là cảm ơn chính quyền cùng cán bộ tỉnh.
Đến giúp đỡ gia đình.
Thôn Suối Giao sống biệt lập nằm sâu trong rừng già, cách xa trung tâm huyện Trạm Tấu, đường xá đi lại hiểm trở.
Hiện thôn Suối Giao vẫn đang bị cô lập chia cắt.
Xã Hà Hồ là một trong những địa phương xa nhất của huyện Trạm Tấu.
Sau trận mưa lũ, xã có 6 người chết, mất tích, 15 nhà sập trôi hoàn toàn, thiệt hại ước tính gần 5 tỷ đồng.
Ngay sau mưa lũ, xã đã huy động lực lượng đến giúp đỡ các gia đình bị thiệt hại.
Hiện nay thì xã đã bố trí một phương án là sẽ di chuyển hộ này đi một cái vị trí mới.
Thì sẽ báo cáo với huyện, sẽ xin phương án hỗ trợ để làm sao chuyển những cái hộ này cho vị trí an toàn nhất.
Còn sau những cái này thì chúng tôi sẽ tiếp tục rà soát lại một số các vị trí và một số những hộ ở.
Trong những cái khe suối hay là độ dốc nguy hiểm cần di chuyển, chúng tôi sẽ tính phương án để di chuyển cho người dân.
Sau trận mưa lũ lịch sử trong tháng 10, toàn tỉnh.
Yên Bái có 108 ngôi nhà thuộc diện phải di rời khẩn cấp.
Trong đó Trạm Tấu là 55 nhà, Văn Chấn 31 nhà, Nghĩa Lộ 9 nhà, Văn Yên 13 nhà.
Chúng tôi đã yêu cầu lãnh đạo huyện mà được phân công phụ trách các xã.
Thế rồi bí thư chủ tịch xã và các đồng chí lãnh đạo các phòng ban của huyện mà được phụ trách các thôn bản.
Thì đi đến từng thôn bản rà soát để tìm các cái quỹ đất an toàn.
Sẽ vận động bà con mà đang có cái đất bằng đó, đang là đất sản xuất đấy.
Thì ủng hộ hỗ trợ các cái bà con khác mà bị sập đổ hoặc là phải di rời khẩn cấp nhà ở.
Thì nhường lại cái quỹ đất đấy để lấy cái quỹ đất để xây dựng nhà ở mới cho bà con để đảm bảo an toàn.
Thế còn những cái vị trí mà đã bị sập đổ ở đây thì kiên quyết là không cho bà con là dựng lại nhà.
Bởi vì không đảm bảo an toàn.
Lường trước diễn biến tình hình vẫn còn đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Tỉnh Yên Bái đã chủ động, tích cực điều động các lực lượng cơ động.
Khẩn trương tiến hành các biện pháp.
Để giúp đỡ di rời các hộ dân ra khỏi vùng sạt lở.
Túc trực tại các nơi có nguy cơ sạt, vận động đưa nhân dân ra khỏi vùng có nguy cơ sạt lở.
Tích cực giúp đỡ nhân dân khôi phục lại nhà cửa.
San nền làm nhà mới, sớm đưa cuộc sống của nhân dân vùng lũ đi vào ổn định cuộc sống.
Ngày 15 tháng 10, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã ký ban hành quyết định số 19.
Về việc công bố tình trạng khẩn cấp về thiên tai sạt lở đất do ảnh hưởng mưa lớn gây ra trên địa bàn tỉnh Hòa Bình.
Theo quyết định, tình trạng khẩn cấp về thiên tai sạt lở đất trên địa bàn tỉnh Hòa Bình.
Bao gồm các địa phương có khu vực sạt lở, gồm thành phố Hòa Bình và 6 huyện Kim Bôi.
Tân Lạc, Đà Bắc, Lạc Sơn, Mai Châu và Kỳ Sơn.
Ủy ban nhân dân tỉnh giao cho các cơ quan đơn vị thực hiện các biện pháp tăng cường.
Bảo vệ các khu dân cư, công trình kết cấu hạ tầng, cơ sở sản xuất kinh doanh.
chăn nuôi trong khu vực đang bị sự cố.
Theo đó, các địa phương và các ngành chức năng liên quan.
Phân công cán bộ tổ quan sát theo dõi tình hình sạt lở để cảnh báo.
Đồng thời thông báo rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Về tình trạng khẩn cấp này để nhân dân chủ động phòng tránh.
Tổ chức thực hiện di rời ngay các hộ dân, nhà cửa, vật kiến trúc.
Cơ sở sản xuất kinh doanh ra khỏi khu vực sạt lở nguy hiểm.
Để bảo đảm an toàn về người, tài sản và phương tiện trên sông biển trong thời gian bão số 11.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Hải Phòng.
Đã ra thông báo đình chỉ các hoạt động trên khu vực sông biển Hải Phòng, phòng tránh bão số 11.
Theo đó, từ 18 h ngày 15 tháng 10, các hoạt động giao thông vận tải đường thủy nội địa.
Và hoạt động vui chơi giải trí trên các khu vực biển đảo và ven sông bị tạm thời đình chỉ.
Đồng thời yêu cầu các quận, huyện, sở, ngành, đơn vị liên quan thực hiện mọi biện pháp thông báo.
Kêu gọi tàu thuyền đang hoạt động trên biển về nơi trú tránh an toàn.
Kiên quyết ngăn chặn, không để các tàu thuyền.
Thủy sản, phương tiện vận tải đường thủy nội địa, phà, đò, lồng bè.
Đã vào nơi trú tránh hoạt động trong thời gian có bão số 11.
Chuyển đến với một thông tin văn hóa đáng chú ý.
Ngày hội Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lai Châu lần thứ nhất năm hai nghìn.
Đã hội tụ hơn 800 nghệ nhân, diễn viên, vận động viên của 20 dân tộc anh em các huyện thành phố trong tỉnh.
Đây là dịp tôn vinh.
Giới thiệu, quảng bá những giá trị văn hóa truyền thống đặc sắc.
Các môn thể thao dân tộc và xúc tiến phát triển du lịch.
Diễn ra từ ngày 13 đến ngày 16.
Ngày hội văn hóa thể thao và du lịch tỉnh Lai Châu lần thứ nhất.
Là hoạt động ý nghĩa để người dân địa phương và du khách thập phương.
Có những trải nghiệm thú vị về văn hóa con người Lai Châu.
Mảnh đất tiềm năng nhưng đầy bí ẩn.
Đặc sắc của ngày hội là sự phong phú đa dạng của văn hóa 20 dân tộc anh em.
Thể hiện rõ trong các tiết mục văn nghệ, trình diễn lễ hội và trang phục.
Hòa cùng không gian văn hóa là những trò chơi thể thao.
Các dân tộc sôi nổi vang vọng người xem.
Tôi rất là tự hào vì hôm nay được mang trên mình chính sắc màu văn hóa của dân tộc mình.
Để khoe với tất cả các bạn bè và cùng khách du lịch.
Và tôi rất là mong muốn sẽ được bạn bè quan tâm.
Cùng tìm hiểu nét văn hóa của chính dân tộc tôi.
Điểm nhấn của ngày hội văn hóa.
Là không gian trưng bày những nét đặc trưng về đời sống văn hóa.
Con người các dân tộc sinh sống trên địa bàn tỉnh Lai Châu.
Du khách thưởng thức các đặc sản, sản phẩm nổi tiếng đã đi vào lòng người của tỉnh Lai Châu.
Cùng với đó, việc triển lãm giới thiệu các hiện vật, hệ thống tư liệu.
Khẳng định Trường Sa, Hoàng Sa là của Việt Nam đã thực sự thu hút đông đảo du khách.
Đặc biệt trong những ngày diễn ra ngày hội, đến bản du lịch cộng đồng Sì Thâu Chải.
Xã Hồ Thầu, du khách sẽ bị mê hoặc bởi nét đẹp văn hóa của đồng bào dân tộc Dao.
Nét đẹp hoang sơ của những ngôi nhà trình tường.
Những vạt mây bồng bềnh bên thung lũng quyện với màu khói lam chiều.
Được trải nghiệm và xem dù lượn bay trên miền huyền tích Tam Đường.
Đây cũng là dịp để cho các nghệ nhân, diễn viên của các địa phương.
Mang những cái nét đặc trưng tiêu biểu của chính dân tộc mình hội tụ về đây.
Để cùng giao lưu.
Học hỏi tất cả các nghệ nhân diễn viên thì đều đảm bảo.
Theo đúng cái quy chế của hội thi đề ra.
Đó là với trang phục thì đảm bảo là trang phục truyền thống của các dân tộc.
Cũng như là giới thiệu được các cái dân ca, dân vũ của các dân tộc.
Đây cũng là cái nét đặc trưng mà trong các hội thi hội diễn.
Chúng tôi vẫn thường tổ chức để làm sao gìn giữ và phát huy.
Giá trị bản sắc văn hóa của các dân tộc tỉnh Lai Châu.
Ngày hội văn hóa thể thao và du lịch tỉnh Lai Châu.
Thực sự là cầu nối giao lưu, gặp gỡ, trao đổi kinh nghiệm giữa nhân dân các dân tộc.
Đồng thời giới thiệu quảng bá về du lịch Lai Châu đến bạn bè trong và ngoài tỉnh.
Nhằm tạo động lực thúc đẩy kinh tế, văn hóa xã hội phát triển.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ chưa có ý định rút khỏi thỏa thuận hạt nhân với Iran.
Gần 600 người thương vong trong vụ đánh bom kép ở Somalia.
Đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Nikki Haley cho biết nước này vẫn đang duy trì thỏa thuận hạt nhân ký.
Năm 2015 giữa Iran với nhóm P5+1 gồm Anh, Pháp, Nga, Trung Quốc, Mỹ và Đức, với hy vọng có thể.
Cải thiện tình hình căng thẳng về vấn đề hạt nhân trên thế giới và đó là mục tiêu của Washington.
bà nikki haley cho biết mỹ theo dõi sát sao thỏa thuận hạt nhân với iran và đồng thời đã tham gia thỏa thuận hạt nhân với iran
Biết Mỹ theo dõi sát sao thỏa thuận hạt nhân với Iran là bởi hy vọng Iran không phải là một Triều Tiên thứ hai.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Iran Mohammad Javad Zarif đã lên tiếng cáo buộc Tổng thống Mỹ Donald Trump vi phạm ba điều khoản của thỏa thuận hạt nhân này, hay còn gọi là kế hoạch hành động chung toàn diện.
Ngoại trưởng Zarif đã gửi thư cho đại diện cấp cao phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại của Liên minh châu Âu EU Federica Mogherini, trong đó nêu rõ những trường hợp.
Mỹ đã chỉ hoãn hoặc không thực thi các cam kết theo kế hoạch hành động chung toàn diện.
Ông Zarif kêu gọi Mỹ gia hạn việc nới lỏng trừng phạt, nếu không Iran sẽ có hành động trả đũa tương tự, đồng thời khẳng định Tehran sẵn sàng hủy bỏ thỏa thuận vào bất cứ lúc nào.
Bộ Ngoại giao Syri cũng đã lên án lập trường cứng rắn của Mỹ đối với thỏa thuận hạt nhân Iran, cho rằng chiến lược này sẽ làm gia tăng căng thẳng cũng như đe dọa an ninh và hòa bình trong khu vực.
Giới chức Somali ngày hôm nay xác nhận có ít nhất 276 người đã thiệt mạng và 300 người khác bị thương trong vụ đánh bom kép xảy ra ở trung tâm thủ đô Mogadishu ngày 14 tháng 10.
Đây trở thành một trong những vụ tấn công đẫm máu nhất tại Somali trong thập kỷ qua.
Cảnh sát cho biết hầu hết các nạn nhân thiệt mạng là do bị bỏng nặng và điều này gây khó khăn cho việc nhận dạng, dự báo số người thiệt mạng sẽ còn tăng lên nhiều.
Tổng thống Somali Mohamed Abdullahi Farmajo đã ban bố 3 ngày quốc tang để tưởng niệm các nạn nhân, đồng thời kêu gọi hiến máu và quyên góp cho các nạn nhân.
Đến nay vẫn chưa có lực lượng nào nhận là thủ phạm.
Tuy nhiên, các vụ tấn công tại Mogadishu và nhiều thành thị khác của Somali thường do Al-Shabaab có liên hệ với mạng lưới khủng bố Al-Qaeda tiến hành.
Đặc phái viên của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc tại Somali Michael Keating đã lên án loạt vụ đánh bom đẫm máu này.
Đồng thời cho biết cộng đồng quốc tế sẽ làm hết sức để giúp đỡ nhân dân và chính phủ Somali vượt qua thảm kịch.
Hiện phái bộ của Liên Hợp Quốc và Liên minh châu Phi AU đang phối hợp chặt chẽ để hỗ trợ chính phủ Somali và chính quyền địa phương giải quyết tình hình.
Bao gồm cung cấp hỗ trợ hậu cần, thuốc men và chuyên gia.
Trong khi đó, Hội Chữ thập đỏ và Hội Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế, tổ chức Trăng lưỡi liềm đỏ Somali đang phối hợp chôn cất 5 tình nguyện viên Trăng lưỡi liềm đỏ bị thiệt mạng.
Mỹ, Anh, Canada, Pháp và Ả Rập Xê Út cũng đã lên tiếng kịch liệt lên án vụ tấn công.
Đồng thời khẳng định sẽ tiếp tục sát cánh với chính phủ và nhân dân Somali để chiến đấu chống chủ nghĩa khủng bố, nỗ lực duy trì hòa bình, an ninh và thịnh vượng.
Cảnh sát Afghanistan vừa chặn được một chiếc xe tải chở hơn 2,5 tấn thuốc nổ khi tài xế chiếc xe đang tìm cách tiến vào thủ đô Kabul.
Tuy nhiên, tài xế của chiếc xe này đã trốn thoát mặc dù bị thương.
Cảnh sát đã tìm thấy hơn 2 tấn thuốc nổ, bao gồm 30 thùng 20 lít chứa ammonium nitrat và hai quả bom, mỗi quả nặng tới 100 kg, được giấu dưới các thùng đựng cà chua trên xe.
Cảnh sát cho biết chiếc xe này nhằm vào một số kho quân sự của chính phủ.
Giới chức Afghanistan đang trong tình trạng cảnh giác cao độ trước các nguy cơ tấn công sau một vụ đánh bom xe tải lớn xảy ra hồi tháng 5 ở Kabul, khiến hơn 150 người thiệt mạng.
Tại nhiều khu vực của thành phố, lực lượng chức năng đều dựng.
Các chướng ngại vật để ngăn các xe tải lớn đi vào một số tuyến đường.
Giới chức cũng đang cân nhắc các biện pháp an ninh tăng cường xung quanh các tòa nhà cơ quan công quyền, phái đoàn quốc tế cũng như khu vực quân đội.
Thủ lĩnh Đảng Nhân dân Áo, Ngoại trưởng Sebastian Kurz vừa tuyên bố chiến thắng trong cuộc tổng tuyển cử ở Áo và sẽ trở thành người đứng đầu chính phủ trẻ nhất châu Âu khi ở tuổi 31.
Thủ lĩnh Đảng Nhân dân, Ngoại trưởng Sebastian Kurz đã tuyên bố chiến thắng trong cuộc tổng tuyển cử Áo sau khi Đảng Nhân dân đang dẫn đầu với 31,4% số phiếu bầu.
Trong khi Đảng Dân Chủ Xã hội Trung tả đứng ở vị trí thứ hai với 26,6% số phiếu bầu và Đảng Tự do Hoài nghi hội nhập châu Âu nhận được 26.
Ông Kurz khẳng định kết quả này là một sự ủy thác mạnh mẽ của cử tri để thay đổi đất nước.
Đồng thời lưu ý sẽ không loại.
Trừ khả năng thành lập một chính phủ thiểu số khi kết quả chính thức được công bố.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.